Giải vô địch bóng bàn toàn quốc báo Nhân dân lần thứ 38 tranh cúp Petro Việt Nam Đạm Cà Mau năm 2020 đã chính thức được khởi tranh.
Bước vào những nội dung thi đấu đầu tiên, giải đấu đã nhận được sự quan tâm theo dõi và ủng hộ của khán giả khắp cả nước.
Và ngay sau đây là ghi nhận của phóng viên truyền hình nhân dân đang tác nghiệp tại nhà thi đấu Hồ Xuân Hương, thành phố Hồ Chí Minh.
Ngay từ 8 giờ sáng, một số nội dung thi đấu đã chính thức được khởi tranh với sự góp mặt của 19 đoàn tham gia tranh tài.
Thu hút 178 vận động viên.
Với số lượng vận động viên đông đảo cùng sự xuất hiện của các vận động viên trong đội tuyển quốc gia.
Giải đấu năm nay sẽ hứa hẹn những cuộc đua tranh hấp dẫn và quyết liệt.
Có sự xuất hiện thêm một số các vận động viên nó thuộc vào rất là nhỏ tuổi.
Mà cũng là lần đầu tiên tham dự cái giải tầm cỡ quốc gia năm nay thì đó cũng là những cái nét mới.
Nói chung là tất cả tổng hợp lên nó là một cái không khí hết sức sôi động của những cái buổi thi đấu đầu tiên của giải năm nay.
Xét về tương quan lực lượng ở nội dung thi đấu đồng đội nam.
Vẫn sẽ là cuộc đua song mã tranh ngôi vô địch giữa Hà Nội và Hải Dương.
Ở nội dung đồng đội nữ, đội chủ nhà Thành phố Hồ Chí Minh vẫn được đánh giá cao bởi phong độ thi đấu ổn định.
Cùng các vận động viên thực lực.
Giải đấu năm nay sẽ tìm kiếm thêm nhiều tay vợt triển vọng để bồi dưỡng.
Đào tạo vào đội tuyển bóng bàn quốc gia và giành nhiều thành tích cao tại kỳ SEA Games 31 sắp tới.
Một số các vận động viên thiếu niên và trẻ thi đấu tại giải này rất nhiều.
Đó là cái điểm sáng đối với vận động viên để chúng ta có cái lực lượng kế cận cho những kỳ SEA Games tới.
Ví dụ chúng ta phải tiếp phải hướng tới SEA Games 2021 lần thứ 31 tại Việt Nam.
Và không những thế mà còn những các kỳ SEA Games tiếp theo của năm 2022.
Lễ khai mạc giải vô địch bóng bàn toàn quốc báo Nhân dân lần thứ
Tranh cúp Petro Việt Nam Đạm Cà Mau năm 2020 sẽ được tường thuật trực tiếp.
Vào lúc 19 giờ tối nay trên truyền hình Nhân dân.
Cùng với đó, các diễn biến của giải đấu sẽ được cập nhật liên tục.
Đến khán giả trên các ấn phẩm của báo Nhân dân.